Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết, chiếc phà vỏ thép Tam Hải vận chuyển người hàng hóa ở bến Tam Quan, Tam Hải đã chính thức hoạt động trở lại sau gần 3 tháng đưa lên bờ để sửa chữa.
Phà vỏ thép tự hành nối từ đất liền ra xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, dài 27 m, rộng 4,5 m, công suất 110 cv.
Sau gần 3 tháng sửa chữa, với kinh phí hơn 600 triệu đồng, mỗi chuyến phà được phép chở 49 người và 6 tấn hàng hóa đã bắt đầu hoạt động trở lại.
Phà hoạt động nhằm phục vụ nhu cầu đi lại, vận chuyển hàng hóa, giao thương giữa đất liền với xã đảo Tam Hải.
Ngoài việc đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân, mỗi năm phà tự hành Tam Hải vận chuyển hàng nghìn tấn vật tư, nhiên liệu, vật liệu phục vụ nhu cầu xây dựng và sinh hoạt của nhân dân trên đảo.